Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 33, Việt Nam Expo 2024 đã chính thức khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
Hội chợ là sự kiện xúc tiến thương mại lớn nhất trong năm và là dịp để doanh nghiệp đẩy mạnh quảng bá thương hiệu Việt, mở rộng thị trường xuất khẩu mới.
Mang đến Việt Nam Expo 2024 những sản phẩm nông sản ô cốp chủ lực địa phương như sâm, miến, gạo, tỉnh Lai Châu rất kỳ vọng.